Dù trước đây việc sử dụng nước máy sinh hoạt bình quân mỗi tháng chỉ dưới 100 mét khối.
Thế nhưng bất ngờ một hộ dân ở thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai nhận được thông báo sử dụng nước trong tháng lên đến gần 2.000 mét khối.
Tương ứng với số tiền phải trả là hơn 28 triệu đồng.
Những ngày qua, anh Lương Trí Quang ở khu phố 2, phường Long Bình, thành phố Biên Hòa nhận thông báo phải thanh toán số tiền hơn 28 triệu đồng.
Chi phí sử dụng nước một tháng của gia đình, nếu không sẽ bị ngưng cấp nước từ ngày 1 tháng 9.
Anh Quang cho biết, từ khi gia đình lắp hệ thống nước máy để sử dụng vào năm 2016 đến nay.
Bình quân hàng tháng sử dụng nước dưới 100 mét khối, thì bất ngờ vừa qua trong một tháng.
Đồng hồ nước báo chỉ số tiêu thụ trong tháng gần 2.000 mét khối.
Công ty cổ phần cấp nước Đồng Nai cũng nhận thấy chỉ số đồng hồ nước tăng bất thường của hộ dân trên.
Nên đã lập biên bản tạm thời thay một đồng hồ khác khoán chỉ số nước 150 mét khối để khách hàng sử dụng.
Đồng thời đưa đồng hồ nghi vấn có sai số kiểm định tại Trung tâm Khoa học Công nghệ.
Thuộc Sở Khoa học Công nghệ Đồng Nai.
Kết quả kiểm định cho thấy đồng hồ đạt các tiêu chuẩn đo lường theo quy định. Về đồng hồ là chất lượng thì còn về cái nguyên nhân mà dẫn tới chỉ số nước tăng.
Đại diện công ty cổ phần cấp nước Đồng Nai cũng cho biết chỉ chịu trách nhiệm trong trường hợp đồng hồ có sai sót.
Nhưng kết quả kiểm định của bên thứ ba đạt các tiêu chuẩn đo lường theo quy định.
Trước thực trạng trên, lãnh đạo tỉnh Đồng Nai sớm vào cuộc điều tra làm rõ để người dân yên tâm lao động, sản xuất.